Trong một diễn biến khác, tập đoàn năng lượng Gazprom của Nga thông báo lượng khí đốt vận chuyển qua Ukraine tới Liên minh châu Âu EU ngày hôm qua đã giảm khoảng 1/3 sau khi Kiev đóng một tuyến đường ống quan trọng.
Gazprom cho biết lượng khí đốt cung cấp cho châu Âu qua Ukraine vào ngày hôm qua ở mức 50,6 triệu mét khối, giảm so với mức 72 triệu mét khối một ngày trước đó.
Tuyến đường ống qua Ukraine là tuyến trung chuyển khí đốt quan trọng từ Nga sang châu Âu.
Tuyến đường ống này vẫn được duy trì kể cả sau khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine hồi cuối tháng 2.
Theo các tính toán, nếu dòng chảy khí đốt của Nga sang châu Âu bị ngừng vào thời điểm hiện tại, lượng khí đốt đang được dự trữ.
Có thể sẽ bị cạn kiệt trước cuối năm nay, khiến châu Âu phải trải qua một mùa đông vô cùng khắc nghiệt.